Bộ Quốc phòng Nga hôm qua tuyên bố đã mở một hành lang trên bộ tới bán đảo Crimea, cho phép dân thường và hàng hóa đi qua lãnh thổ phía đông Ukraine hiện do Moscow kiểm soát.
Theo đó, quân đội Nga đã hợp tác với công ty đường sắt nước này nhằm khôi phục 1.200 km đường dây và mở đường cho phép kết nối giao thông giữa Nga, khu vực Donbass ở miền đông Ukraine và Crimea.
Hành lang trên bộ này cho phép Nga bắt đầu chuyển hàng hóa đến Mariupol, Berdyansk và Kherson, các thành phố cảng phía đông nam Ukraine hiện do Nga kiểm soát.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, các cảng Mariupol và Berdyansk đang hoạt động bình thường và sẵn sàng vận chuyển ngũ cốc.
Trước đó, Điện Kremlin cũng tuyên bố sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các tàu ngũ cốc qua lại và sẽ không sử dụng các hành lang trên biển nhằm mục tiêu vào Ukraine.
Cũng trong ngày hôm qua, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã bắt đầu chuyến thăm 2 ngày tới Thổ Nhĩ Kỳ để đàm phán về việc xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine vốn đang bị đình trệ do xung đột.